Làm việc với Ban Kinh tế Trung ương về tình hình kinh tế vĩ mô vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các đại biểu.
Cần thảo luận thêm những động lực tăng trưởng trong thời gian tới.
Thủ tướng đặt câu hỏi, động lực tăng trưởng nào cho thời gian từ nay đến cuối năm?
và đặc biệt là động lực tăng trưởng trong năm hai nghìn mười chín
Nếu không có tầm nhìn, không chủ động các biện pháp thì sẽ gặp nhiều thách thức.
Và khó có thể hoàn thành được kế hoạch.
Phải tìm ra định hướng mới trong sử dụng công cụ chính sách.
Để làm sao vừa ổn định kinh tế vĩ mô, vừa tạo đột phá trong tăng trưởng.